Ngày 26 tháng 3, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Phúc Nhân, 32 tuổi, ngụ tại tỉnh Quảng Trị để điều tra về hành vi giả danh lực lượng công an.
Trước đó vào sáng cùng ngày, nhận tin báo từ quần chúng nhân dân về những dấu hiệu nghi vấn về một công an giả.
Các trinh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa đã có mặt tại một quán phở ở khu phố 3, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Làm việc với đối tượng Nguyễn Phúc Nhân khi đang mặc trên mình bộ sắc phục cảnh sát nhân dân, quân hàm đại úy.
Qua làm việc, công an thành phố Biên Hòa đã thu giữ hai khóa còng số 8, một hộ chiếu, hai điện thoại di động và nhiều giấy tờ liên quan của đối tượng Nhân.
Nghi vấn có dấu hiệu hoạt động lừa đảo.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Nhân khai nhận toàn bộ sắc phục, bảng tên, còng số 8, giày đặt mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội.
Với giá khoảng 6 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.